Có sự độc lạ trong thiết kế, trang trí nội thất. Chúng ta có sẵn cơ sở vật chất, chúng ta có sẵn hạ tầng, chúng ta có sẵn những vùng miền văn hóa.
Và đặc biệt là đất nước Việt Nam như chúng ta được biết là có thể nói là lịch sử văn hóa.
Và rất nhiều cái danh lam thắng cảnh có thể nhiều nước không thể có được.
Hiện nay, chính quyền tại các địa phương như Quảng Bình, Quảng Nam, Lâm Đồng, Vĩnh Long, An Giang, Đồng Tháp, Sóc Trăng.
Cũng đang lập đề án nhằm phát triển mạnh hình thức du lịch cộng đồng.
Với những tiềm năng và lợi thế sẵn có, trong thời gian tới,
Homestay hứa hẹn sẽ tạo ra nhiều dấu ấn trên thị trường bất động sản nghỉ dưỡng Việt Nam.
Với nhiều lợi thế và tiềm năng phát triển, homestay cũng đang thu hút sự quan tâm của rất nhiều nhà đầu tư bất động sản.
Hiện nay, bất động sản nghỉ dưỡng đang được đánh giá là kênh đầu tư hấp dẫn.
Trong đó, homestay đang là xu hướng mới được nhiều người lựa chọn.
Du lịch Việt Nam đang rất phát triển trong năm.
Đồng thời homestay cũng là một khẩu vị đầu tư mới đối với các nhà đầu tư.
Một mô hình đầu tư mới với tỷ suất lợi nhuận cao và với rủi ro thấp.
Homestay là hình thức lưu trú ngắn hạn.
Vì vậy, khả năng tính toán doanh thu cao hơn so với cho thuê truyền thống trung bình là từ 20 đến 30%.
Đặc biệt, tại các địa điểm du lịch, con số này có thể tăng lên gấp 2 đến 3 lần so với giá cho thuê truyền thống tại địa phương đó.
So với các loại nghỉ dưỡng khác, ví dụ như Condotel.
Thì yêu cầu về pháp lý đối với homestay là không cao.
Cái thứ hai nữa là homestay đảm bảo được mức lợi nhuận cao so với các loại hình đầu tư khác từ 6 đến 8% một năm.
Và mức lợi nhuận này cũng mang tính ổn định, rủi ro cũng không cao.
Một yếu tố nữa đó là có rất nhiều start up hỗ trợ cho việc đặt phòng homestay.
Ví dụ như Airbnb hay Luxstay hay những cái ứng dụng địa phương khác.
Thì chúng ta chỉ có một ngày cuối tuần.
2 ngày cuối tuần thì chúng ta có thể di chuyển trong vòng bán kính 2 giờ đồng hồ thôi là có thể đến một cái địa điểm homestay xinh xắn.
Có thể với gia đình hoặc với một nhóm bạn nhỏ chẳng hạn.
Thì chúng tôi đánh giá là cái nhu cầu này chắc chắn là vẫn sẽ còn rất là tốt trong cái thời gian trước tới, trước mắt.
Ít nhất là trong vòng 5 năm tới chẳng hạn.
Thì đây cũng là một cái loại hình sản phẩm nghỉ dưỡng hợp lý với cái phù hợp với cả cái ngân sách cũng như là cái nhu cầu của cái người dân Việt Nam.
Theo các chuyên gia đánh giá, homestay vẫn tồn tại những hạn chế nhất định.
Tại Việt Nam, mô hình này chủ yếu còn tự phát hay hoạt động như một căn hộ hoặc nhà nghỉ đơn thuần.
Chỉ là nơi để khách lưu trú mà không mang đến những giá trị trải nghiệm.
Ngoài ra, các homestay còn chưa chú trọng đến việc quản lý, vận hành theo tiêu chuẩn chung.
Chúng tôi cũng kỳ vọng là với cái sự phát triển của cái mô hình homestay như chúng ta đã nhìn thấy.
Thì trong tương lai chúng ta sẽ có những cái chuỗi nghỉ dưỡng mà một cái đơn vị họ có thể có nhiều cái địa điểm khác nhau.
Và những cái chuỗi như vậy thì họ sẽ nhanh chóng có cái quy mô và có cái khả năng cái mức đầu tư nó sẽ lớn hơn.
Và nhờ thế thì cái chất lượng dịch vụ cũng như là chất lượng liên quan đến cái sản phẩm du lịch nó cũng sẽ ngày càng cao hơn trong tương lai.
Như vậy, với chi phí đầu tư không quá cao, hiệu quả cho thuê lâu dài và bền vững.
Homestay đang là kênh đầu tư mới đầy tiềm năng của thị trường bất động sản nghỉ dưỡng.
Nhiều người thường nghĩ ngay đến những địa điểm du lịch như Mộc Châu, Sapa, Hà Giang.
Tuy nhiên, trong khoảng 2 năm trở lại đây, mô hình kinh doanh này cũng đang phát triển mạnh tại các thành phố lớn.
Hiện nay tại Hà Nội đang dần hình thành xu hướng khách du lịch nước ngoài và cả người Việt Nam lựa chọn nghỉ dưỡng trong các homestay.
Điều này đã tạo điều kiện cho loại hình này ngày càng phát triển và thu hút nhiều tổ chức, cá nhân tham gia kinh doanh.
Trước đây thì homestay đã được phát triển ở những cái vùng, các cái khu du lịch, các cái tỉnh thành du lịch.
Nam như Lào Cai, Sapa hay Đà Nẵng, Nha Trang, Phan Thiết.
Tuy nhiên, hiện nay thì mô hình homestay đã bắt đầu phát triển tại các cái khu đô thị lớn.
Điển hình như Hà Nội, Sài Gòn hay là Đà Nẵng.
Theo một thống kê không chính thức thì hiện tại ở thị trường Hà Nội có khoảng 200 homestay.
Và homestay là mô hình hoạt động khá là tốt ở Hà Nội với lượng occupancy, cái công suất hoạt động luôn luôn đạt.
Mức trên 90% một tháng.
Đây là một căn homestay tại Hồ Tây, Hà Nội.
Có vị trí hướng hồ, không gian xanh trong lành, thoáng mát đã tạo nên nét đặc trưng cho homestay này.
Diện tích khá nhỏ với chỉ 3 phòng cho thuê, nhưng đây là địa chỉ được rất nhiều khách biết đến bởi thiết kế đẹp, tiện nghi.
Được biết, căn homestay này có số vốn đầu tư ban đầu là khoảng 200 triệu đồng.
Trong những ngày đầu mình làm thì tỷ lệ lấp đầy rơi tầm 50%.
Đến khoảng tầm tháng thứ hai, thứ ba thì trên toàn hệ thống External.
Những căn ở trong Eastern Tây thì đều đạt duy trì từ 75 đến 85% tỷ lệ lấp đầy.
Điều đó chứng tỏ là cái lượng người quan tâm đến các loại hình lưu trú nhà rất là cao.
Sau một thời gian kinh doanh, nhận thấy tiềm năng phát triển của homestay.
Anh Huy đã tiếp tục đầu tư mở rộng thêm cơ sở mới trong một con ngõ nhỏ của Hà Nội.
Với căn hộ này, anh Huy đã bỏ ra số vốn đầu tư gấp đôi là 400 triệu đồng.
Cho chi phí thuê nhà, sửa chữa và trang trí nội thất.
Với những cái loại hình bất động sản trong ngõ không được sở hữu.
Những cái mặt tiền rất là đẹp, mang về mặt giá trị thặng dư về mặt tài chính khi bạn kinh doanh dựa trên cái mặt tiền. Thì.
Với những cái mặt các loại hình ở trong ngõ.
Tại thời điểm bây giờ thì duy nhất mình thấy là với cái mô hình homestay.
Mang giá trị thặng dư cao hơn rất nhiều so với các loại hình kinh doanh.
Dựa trên cái vị trí địa lý của nó như thế.
Căn homestay này có nhiều loại phòng cho khách hàng lựa chọn.
Như là phòng dịch vụ đơn, phòng ngủ tập thể cho cả nam và nữ riêng biệt.
Ngoài ra còn có các không gian sinh hoạt chung.
Như là phòng đọc sách, sảnh chờ.

Như bạn có thể thấy, các căn phòng ở đây có thiết kế rất đẹp.
Sạch sẽ, phòng rất rộng, không khí thì thoải mái và thư giãn.
Đặc biệt thì homestay này có vị trí rất gần với Hồ Tây.
Điều này rất tốt và tôi nghĩ nó khá phù hợp với tôi.
Nếu có dịp quay trở lại Việt Nam cũng như Hà Nội vào những kỳ nghỉ sau.
And I will also recommend this place. Đây sẽ là một địa chỉ mà tôi muốn quay lại.
Hiện nay, mô hình kinh doanh cho thuê homestay.
Tại trung tâm thành phố Hà Nội đang rất phổ biến.
Cùng với những tiềm năng về lợi nhuận, góp phần thúc đẩy du lịch và kinh tế phát triển.
Thì người kinh doanh cũng cần cẩn trọng và có đánh giá chi tiết khi tham gia thị trường này. Những hình ảnh.
Vừa rồi đã kết thúc chương trình Thị trường.